Còn nhiều hạn chế, đòi hỏi công an các đơn vị phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Nhiều bài tham luận, cách làm hay, sáng tạo của công an các tỉnh dẫn đầu như Nghệ An, Thái Bình, Hà Nam.
Cũng được trình bày tại hội nghị, chia sẻ kinh nghiệm để công an các địa phương học tập làm theo.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng khẳng định một lần nữa vai trò quan trọng.
Của công tác cải cách hành chính trong quá trình xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng thực sự chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.

Hai mươi hai, Bộ Công an đã ban hành thông tư số 27/2022 của Bộ Công an.
Và nghị quyết số 11 của Đảng ủy Công an về quy định tiêu chí và chương trình tổng thể.
Cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2021-2030 trong Công an Nhân dân.
Qua đó thể hiện quyết tâm của một đơn vị tiên phong đi đầu trong cả nước.
Và ngày càng hoàn thiện về thể chế, chủ trương cải cách hành chính.
Yêu cầu cải cách hành chính, yêu cầu về.
Về đo lường sự hài lòng của người dân để điều chỉnh cái hành vi của chúng ta.
Là yêu cầu cấp thiết, yêu cầu cấp bách, yêu cầu tất yếu.
Không ai có thể đi ngược được.
Anh muốn cải cách được hành chính thì tất yếu bây giờ.
Không cái gì ngoài khác là phải số hóa.
Số hóa về tất cả các lĩnh vực.
Mà số hóa ở đây là thể hiện cụ thể bằng các cái dự án cụ thể.
Như là xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Cấp.
Và quản lý căn cước công dân gắn chip điện tử.
Phát triển các cái tiện ích của các cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư này.
Và tăng cường môi trường số để giải quyết các cái thủ tục hành chính.
Ngoài ra, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần đổi mới phương pháp điều tra xã hội học.
Về đánh giá sự hài lòng của người dân bằng cách số hóa.
Đẩy mạnh cải cách thể chế, triển khai cải cách hành chính trong nội bộ.
Và liên quan đến người dân doanh nghiệp quyết liệt, hiệu quả và thực chất hơn.
Đồng thời tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ chất lượng cao.
Và đề cao trách nhiệm của người đứng đầu trong việc triển khai nhiệm vụ cải cách hành chính.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao bằng khen cho 16 tập thể.
22 cá nhân xuất sắc trong tổng số 20 cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Tham dự cuộc thi tìm hiểu công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Vào ngày hôm qua, đoàn kiểm tra số 5 của Bộ Công an.
Do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao.
Các chỉ tiêu được giao mà Công an tỉnh Đồng Nai đã đạt được từ đầu năm đến nay.
Đồng chí Thứ trưởng nhận xét, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã kịp thời chủ động chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện.
Nắm chắc tình hình, tham mưu cho các cấp ủy chính quyền địa phương.
Huy động sức mạnh các lực lượng tham gia cùng với công an.
Trong đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an Đồng Nai đã duy trì, nhân rộng nhiều mô hình hay, hiệu quả.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát huy được sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị và nhân dân trên địa bàn.
Theo Thứ trưởng Lê Văn Tuyến, thước đo quan trọng nhất hiệu quả.
Của công tác công an chính là tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Không có tội phạm lộng hành, nhất là tội phạm có tổ chức.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý Công an Đồng Nai tập trung vào những nhiệm vụ.
Trọng tâm từ nay đến cuối năm như công tác thực hiện cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán, công tác thực hiện đề án 06.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Để kết quả các mặt công tác những tháng cuối năm và năm 2023.
Có những bước chuyển biến tích cực hơn nữa.
Cũng trong chuyến công tác tại các tỉnh phía Nam, ngày hôm nay.
Đoàn kiểm tra số 5 của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an.
Và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2022 tại Công an tỉnh An Giang.
Trong năm 2022, mặc dù tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh An Giang.
Từng lúc từng nơi còn diễn biến phức tạp, nhưng lực lượng công an tỉnh An Giang.
Đã nỗ lực triển khai nhiều kế hoạch, phương án, biện pháp giữ vững ổn định.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 16,1% so với cùng kỳ năm 2019.
Khi chưa có dịch Covid 19, triệt xóa nhiều đường dây tội phạm quy mô lớn.
Thực hiện có hiệu quả đề án 06, dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn cháy xảy ra giảm 68,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ.
Bộ Công an ghi nhận, biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh An Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh An Giang chỉ đạo rà soát lại toàn bộ các nhiệm vụ.
Công việc từ nay đến cuối năm 2022 để tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện.
Có kế hoạch khắc phục, giải quyết những tồn tại hạn chế mà tổ công tác kiểm tra của bộ đã chỉ ra.
Đặc biệt, quan tâm đến công tác nghiệp vụ cơ bản, xem công tác nghiệp vụ cơ bản là khâu đinh trong công tác công an.
Chú trọng đến công tác an ninh biên giới, an ninh tôn giáo, an ninh mạng.
Xây dựng và triển khai thực hiện hiệu quả các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Tấn công trấn áp mạnh các loại tội phạm, nhất là dịp lễ Noel, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2023, nhất là lễ kỷ niệm 190 năm ngày thành lập tỉnh An Giang.
Còn tại Đà Nẵng ngày hôm nay, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Đã tổ chức hội thảo khoa học hoàn thiện pháp luật phục vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Đại diện các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an 63 tỉnh, thành phố đã tham dự và phát biểu tham luận tại hội thảo.
Dựa trên nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 09 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cục Pháp chế và Cải cách hành chính tư pháp đã báo cáo định hướng hoàn thiện pháp luật.
Phục vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đến năm 2026, định hướng đến năm hai nghìn.
Trong đó hướng đến xây dựng 5 mục tiêu: xây dựng đầy đủ các luật, pháp lệnh, nghị quyết của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội để điều chỉnh các quan hệ xã hội trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Hoàn thiện pháp luật về công tác an ninh, tài chính, kế hoạch đầu tư, hậu cần kỹ thuật.
Hoàn thiện pháp luật về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Công an Nhân dân.
Và hoàn thiện pháp luật để tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Trên cơ sở định hướng của Bộ Chính trị và Đảng ủy Công an Trung ương.
Tại hội thảo, đại diện các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
Đã trình bày tham luận liên quan đến thực trạng xây dựng pháp luật trên nhiều lĩnh vực.
Như hậu cần tài chính, tổ chức cán bộ, an ninh kinh tế, xuất nhập cảnh.
Và công tác triển khai các nhóm nhiệm vụ trọng tâm.
Đây cũng là điều kiện quan trọng để từng bước hoàn thiện pháp luật.
Phục vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, đến nay thì toàn tỉnh Nam Định có 98,7% xã, phường, thị trấn.
Và 94,8% thôn xóm tổ dân phố được công nhận đạt chuẩn an toàn về an ninh trật tự.
Để có được những kết quả nổi bật này là nhờ những năm qua.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tỉnh Nam Định, gọi tắt là Ban chỉ đạo 138 tỉnh, đã sát sao chỉ đạo, phối hợp triển khai.
Thực hiện các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc một cách hiệu quả, thiết thực.
Qua đó góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ thắng lợi.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội để Nam Định trở thành một trong hai tỉnh đầu tiên.
Của toàn quốc về đích nông thôn mới năm hai nghìn hai mươi.
Nam Định là địa bàn trọng điểm về tôn giáo nên công tác tuyên truyền vận động bà con giáo dân.
Tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, góp phần xây dựng và củng cố khối đại đoàn kết.
Toàn dân tộc là nhiệm vụ quan trọng của lực lượng công an xã.
Tháng đầu năm 2022, giáo xứ Gia Châu, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định được tặng giấy khen.
Trong phong trào người Công giáo xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây chỉ là một trong nhiều giáo xứ thực hiện hiệu quả các mô hình xứ họ tiên tiến.
Gia đình Công giáo gương mẫu, giáo xứ giáo họ không có tội phạm, không có ma túy, không có tệ nạn xã hội. Trong giáo xứ.
Đã được cái sự nhắc nhở của cha xứ cũng như ban hành giáo xứ để cho mọi người có cái sự đoàn kết và yêu thương nhau, và cũng như trong các cái công việc làm ăn rồi là tránh những cái tệ nạn, chẳng hạn như là tranh cãi này khác, thì cũng đã có những tổ hòa giải của giáo xứ để trực tiếp để khuyên giải. Để huy động sức mạnh tổng hợp của nhân dân, từ đầu năm đến nay, Ban chỉ đạo 138 tỉnh Nam Định.
Đã ban hành nhiều văn bản chỉ đạo, hướng dẫn các đơn vị địa phương thực hiện công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trọng tâm là xây dựng xã, phường, thị trấn điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phường điển hình về trật tự đô thị.
Bám sát các văn bản chỉ đạo đó, đến nay toàn tỉnh Nam Định có 98,7% xã phường thị trấn.
Và 94,8% thôn xóm tổ dân phố được công nhận đạt chuẩn an toàn về an ninh trật tự.
Trong cái sự chỉ đạo của chính quyền các cấp và nhất là cái sự đồng lòng của nhân dân ấy.
Thể hiện rằng là muốn xây dựng là cái chỉ số hạnh phúc ở trong nhân dân và cái an ninh an toàn.
Ban chỉ đạo 138 cũng chỉ đạo rất quyết liệt và lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Để trong thời gian tới tiếp tục xây dựng cái mô hình phong trào nông thôn mới.
Từ hiệu quả của các mô hình bảo vệ an ninh Tổ quốc, quần chúng nhân dân đã cung cấp cho cơ quan chức năng.
Các nguồn tin có giá trị giúp điều tra giải quyết gần 80% vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Đặc biệt đã góp phần phát hiện, ngăn chặn, thu hồi hàng nghìn tài liệu có nội dung xấu.
Liên quan đến quan điểm đường lối của Đảng, Nhà nước.
Qua đó, khiếu tố giảm trên 4% theo từng năm.
Nam Định có 55 cái mô hình cùng với cái phát triển kinh tế.
Thì cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh luôn luôn được tập trung chỉ đạo.
Vì Nam Định cũng xác định nếu mà những cái vấn đề này mà không đảm bảo.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo 138 tỉnh Nam Định sẽ.
Tiếp tục chỉ đạo xây dựng, nhân rộng các mô hình.
Theo hướng xã hội hóa, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải từ cơ sở.
Việc phát động toàn dân hưởng ứng chấp hành pháp luật là điều vô cùng quan trọng.
Trong điều kiện tỉnh Nam Định đang tập trung triển khai xây dựng một số dự án mới.
Có tác động lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Trong phần tiếp theo của bản tin, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố và truy nã đối với các bị can.
Trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Sáng nay tại Campuchia, hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Lần thứ 40, 41 đã chính thức được khai mạc.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Và truy nã vì hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu.

về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. 4. Nguyễn Thị Sen, nghề nghiệp, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi.

Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu các bị can.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự bào chữa.
Theo quy định tại Điều 60 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015.
Nếu tiếp tục bỏ trốn, cơ quan điều tra coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa.
Nếu các bị can trên không ra đầu thú trong giai đoạn điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an sẽ điều tra kết luận vụ án theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, có một câu chuyện rất kỳ lạ đang diễn ra ở nhiều bến xe khách.

Nhiều doanh nghiệp vận tải khách tuyến cố định còn đang rất lúng túng, thậm chí là bất lực với quy định mới của luật quản lý thuế. Đó là doanh nghiệp kinh doanh buộc phải xuất hóa.

Tình trạng này ảnh hưởng lớn đến quyền lợi của hành khách đi xe vì liên quan trực tiếp đến bảo hiểm hay rủi ro trong quá trình di chuyển.
Cùng với đó, gây nhiều khó khăn cho công tác quản lý ở các đầu bến.
Thất thoát thuế cho nhà nước và đặc biệt là ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi của hành khách đi xe.